Liên quan đến vụ việc đào tạo chui văn bằng 2 ngành ngôn ngữ Anh của trường Đại học Đông Đô.
Vừa bị cơ quan điều tra khởi tố. Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Bởi trường Đại học Đông Đô không gửi hồ sơ xin phép đào tạo văn bằng hai.
Nên Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng không yêu cầu trường báo cáo.
Theo văn bản của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc đào tạo văn bằng hai chỉ được thực hiện.
Ở những cơ sở đào tạo được phép của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ở những ngành đã được phép đào tạo hệ chính quy sau khi có ít nhất hai khóa sinh viên chính quy của ngành đó tốt nghiệp.
Theo đó, cơ sở đào tạo phải có văn bản đề nghị với Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc cho phép đào tạo văn bằng hai.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo chưa nhận được văn bản đề nghị về việc cho phép đào tạo văn bằng hai.
Của trường Đại học Đông Đô nên Bộ chưa có văn bản cho phép trường được đào tạo văn bằng hai.